thưa quý vị bắt đầu từ ngày hôm nay ngày mười tháng bảy cho đến ngày ba mươi tháng bảy
Thí sinh chính thức đăng ký nguyện vọng xét tuyển vào đại học năm 2023.
Trên cổng thông tin tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo hoặc tại Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Theo quy chế tuyển sinh, mỗi thí sinh được đăng ký xét tuyển không giới hạn số nguyện vọng, số trường.
Thí sinh phải sắp xếp nguyện vọng theo thứ tự ưu tiên từ cao xuống thấp.
Trong đó nguyện vọng 1 là nguyện vọng cao nhất.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã điều chỉnh hình thức đăng ký xét tuyển.
Tạo thuận lợi cho thí sinh nhằm tránh nhầm lẫn, bỏ sót.
Cụ thể, thí sinh chỉ đăng ký theo mã tuyển sinh, trường, nhóm ngành, ngành hoặc chương trình.
Không cần đăng ký theo tổ hợp và mã phương thức xét tuyển.
Đối với những thí sinh đủ điều kiện trúng tuyển bằng các phương thức xét tuyển sớm.
Thì vẫn phải tiếp tục đăng ký và điều chỉnh nguyện vọng trên hệ thống của bộ.
Để được xử lý theo quy trình toàn quốc, từ đó mới có kết quả trúng tuyển cuối cùng.
Sau khi hoàn thành đăng ký nguyện vọng từ ngày 31 tháng 7 đến 17 h ngày 6 tháng 8.
Thí sinh nộp lệ phí xét tuyển bằng hình thức trực tuyến.